Tại Hà Nội vừa diễn ra buổi giao lưu các nhóm chấn thương cột sống đến từ ba tỉnh thành là Hà Nội, Vĩnh Phúc và Hưng Yên.
Với mục đích là tạo ra một sân chơi giúp cho người khuyết tật tự tin hòa nhập cộng đồng.
Với hy vọng trở thành một trong những hội nhóm chất lượng để người khuyết tật có thể đến giao lưu.
Chia sẻ và từng bước đưa Hội Chấn thương cột sống phát triển, giúp đỡ được nhiều người khuyết tật hơn nữa.
Buổi giao lưu chia sẻ của các nhóm chấn thương cột sống đến từ ba tỉnh Hà Nội, Vĩnh Phúc, Hưng Yên đã được tổ chức.
Hàng trăm người khuyết tật nặng và đặc biệt nặng phải ngồi xe lăn từ các tỉnh miền Bắc và miền Trung đã tới tham dự chương trình.
Tại buổi giao lưu, các thành viên và khách mời đã cùng nhau chia sẻ các vấn đề được những người khuyết tật do chấn thương cột sống quan tâm.
Như phương pháp, kỹ năng phòng chống loét do tì đè, các vấn đề việc làm, tìm kiếm hạnh phúc, gây quỹ giúp đỡ những người đồng cảnh.
Chương trình là một hoạt động thiết thực và ý nghĩa.
Góp phần giúp những người khuyết tật nặng và đặc biệt nặng vượt qua rào cản của chính mình, tự tin hòa nhập cộng đồng.